Ngày 18 tháng 7, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Công an có thư khen gửi Công an thành phố Hà Nội và các đơn vị cá nhân đã kịp thời cứu 4 nạn nhân ra khỏi đám cháy xảy ra tại số nhà 378 Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Nội dung thư khen nêu rõ.
Khoảng gần 1 giờ ngày 18 tháng 7 năm 2022, xảy ra vụ cháy lớn tại số nhà 378 Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Nhận được tin báo, Công an quận Hoàn Kiếm đã điều động một xe chỉ huy, hai xe chữa cháy, đồng thời xin chi viện hai xe chữa cháy của Công an quận Ba Đình nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Khi đến nơi, đám cháy đã bao trùm toàn bộ diện tích tầng 1, đồng thời phát hiện có 4 người mắc kẹt trong nhà đã di chuyển lên khu vực tầng mái của ngôi nhà.
Các tầng của ngôi nhà có nhiều khói khí độc, nếu không được cứu nạn và di chuyển ra bên ngoài sẽ có nguy cơ dẫn đến tử vong.
Trước tình huống trên, đồng chí Hoàng Trung Kiên, Phó trưởng Công an quận Hoàn Kiếm đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy triển khai phương án, nhanh chóng tổ chức tìm kiếm, giải cứu các nạn nhân mắc kẹt.
Nhận mệnh lệnh, ngay lập tức, đồng chí Trần Quốc Oai, Phó đội trưởng đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cùng 4 cán bộ chiến sĩ gồm đồng chí Nguyễn Viết Quân, đồng chí Lê Minh Khôi, đồng chí Phùng Nam Anh và đồng chí Phạm Minh Đức thiết lập, triển khai đội hình tổ chức cứu chữa, nỗ lực dập tắt đám cháy tại tầng 1, phối hợp với lực lượng phòng cháy chữa cháy công an Ba Đình.
Nhanh chóng tìm kiếm, tiếp cận và đưa toàn bộ người bị nạn khỏi đám cháy an toàn, không để xảy ra thương vong. Đến 1 giờ 5 phút ngày, đám cháy cơ bản được khống chế, không để xảy ra thiệt hại về người và cháy lan sang các khu vực xung quanh, bảo đảm an toàn cho lực lượng làm công tác cứu nạn cứu hộ.

Trong đó có một trường hợp tử vong. Trong 3 vụ ngộ độc trên, có 2 vụ ngộ độc do ăn phải thực phẩm có sẵn độc tố tự nhiên.
Vậy ngành y tế khuyến cáo người dân cần tìm hiểu kỹ về những thực phẩm từ tự nhiên trước khi sử dụng để phòng tránh ngộ độc thực phẩm.
Ngày 19 tháng 7, Công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang điều tra vụ cháy nhà dân trên đường Khuôn Việt thuộc phường Phú.
Trước đó, người dân tại khu vực thấy có những người đang làm việc hàng sắt tại căn nhà.
Một lúc sau thì căn nhà bất ngờ phát hỏa.
Ngay lập tức người dân đã huy động bình chữa cháy hỗ trợ dập lửa, đồng thời gọi báo cơ quan chức năng.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy quận Tân Phú nhanh chóng có mặt.
Ngọn lửa được dập tắt sau đó. Vụ cháy khiến các vật dụng chứa bên trong căn nhà bị thiêu rụi.
Theo người dân, căn nhà trên chủ cho thuê mướn nhưng người thuê đã trả lại thời gian gần đây.
Căn nhà không có người ở và đang trong quá trình sửa chữa.
Thì xảy ra cháy. Hiện nguyên nhân cũng như thiệt hại từ vụ cháy đang được làm rõ.
Ngày 19 tháng 7, Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa phát hiện và bắt giữ một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
công an tỉnh đồng tháp đã bắt giữ một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy
công an tỉnh đồng tháp đã bắt giữ một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy
Tra ban đầu vào tháng 6 năm 2022, nảy sinh ý định trộm cắp tài sản, Tâm bàn bạc với Lùng là sẽ cắt trộm lưới rọ đá, loại lưới bọc đá dùng để che chắn bờ đê chống sạt lở, để đem bán lại cho Lùng và Lùng sẽ bán lại cho người khác để lấy tiêu xài cá nhân. Sau khi thống nhất ngày 16 tháng 6, khi thả lưới đánh bắt thủy hải sản xong, Tâm điều khiển.
Xuồng di chuyển đến cặp bờ kè thuộc ấp Bào Sen, xã Long Toàn, thị xã Duyên Hải. Khi quan sát thấy không có người qua lại, Tâm dùng kiềm cắt trộn 5 tấm lưới rọ đá, sau đó đem bán cho Lùng giá 200.000 đồng mỗi tấm lưới. Tiếp theo đó, Lùng gọi điện thoại kêu Tâm tiếp tục đi trộm thêm 5 tấm nữa rồi sẽ thanh toán tiền.
Đồng ý với Lùng, rạng sáng ngày 17 tháng 6, Tâm tiếp tục dùng kìm cắt trộn 5 tấm lưới rọ đá tại khu vực ấp Bào Sen, xã Long Toàn, thị xã Duyên Hải.
Cùng ngày 17 tháng 6, Lùng điều khiển vỏ lãi cùng Phết là em ruột của Lùng đến gặp Tâm để lấy lưới rỏ đá.
Mặc dù biết lưới rọ đá do Tâm trộm mà có, nhưng Phết vẫn giúp sức vác lưới rọ đá và cùng Lùng đem đi bán.
Khi Lùng và Phết chở 10 tấm lưới rọ đá đem đến ấp 15 xã Long Hữu, thị xã Duyên Hải để bán thì bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ.
Quá trình làm việc, Tâm, Lùng và Phết đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Theo kết quả định giá tài sản tại thời điểm bị xâm hại là 6.298.500 đồng.
Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Duyên Hải tiếp tục làm rõ xử lý theo quy định. Định.
Các lò độ xe chính là nơi tiếp tay, nơi cung cấp hàng cho các quái xế, việc tụ tập đua xe trái phép trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh.
Nên những ngày qua, Công an tp Hcm đã xử lý hàng loạt cơ sở độ, chế xe là điểm nóng về an ninh, trật tự trên địa bàn các quận huyện.
Và thế giới ngầm của dân chơi xe độ với khả năng tạo ra những chiếc mô tô có hình thù quái cũng là nguồn gốc phát sinh cho những vấn đề phức tạp về an toàn giao thông, gây rối trật tự công cộng.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an tp Hcm vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát hình sự và Phòng Tham mưu Công an thành phố.
Lập các tổ công tác kiểm tra 11 điểm sửa xe mô tô, xe gắn máy, nghi độ xe và các lò độ xe tại thành phố Hồ Chí Minh.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện tạm giữ nhiều xe cọp, linh kiện phụ tùng độ xe.
Để triệt để xử lý vấn nạn đua xe trái phép trên đường thì việc tập trung nhắm thẳng vào những cơ sở chuyên cung ứng phụ tùng độ xe.
Đặc biệt là những lò độ đang là biện pháp được các ngành chức năng nhắm đến.
Ngoài ra, những chiếc mô tô có hình thù quái dị này khi được lắp các loại phụ tùng độ.
Cũng là nguồn gốc phát sinh những vấn đề phức tạp về an ninh trật tự.
ngoài ra những chiếc mô tô có hình thù quá dị này khi được lắp các loại phụ tụng đổ

Trước tình hình này, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố đã chủ động xây dựng kế hoạch, lập danh sách xử lý.
Sau đợt đầu chúng tôi xử lý thì các đối tượng cũng có biểu hiện co cụm và hoạt động lén lút.
Tuy nhiên, cái hoạt động sửa chữa này đem lại lợi nhuận rất lớn.
Nên là các cái chủ tiệm vẫn lôi kéo cái đối tượng thanh thiếu niên để sửa chữa.
Đem lại lợi nhuận cho tiệm.
Nên cái hoạt động này mặc dù chúng tôi đã xử lý kiên quyết nhưng mà qua nắm tình hình.
Vẫn rất là nhiều các điểm sửa xe vẫn có biểu hiện độ xe và hoạt động vì cái lợi nhuận rất lớn.
Từ đó thì xác định việc xử lý là làm kiên quyết và liên tục.
Nên chúng tôi tiếp tục thực hiện và phương hướng sắp tới vẫn tiếp tục kiểm tra và xử lý tiếp theo.
Thời gian qua, Công an tp Hcm phát hiện nhiều vụ trộm cắp cướp giật mà công cụ gây án là những chiếc xe độ.
Và nhiều đường dây trộm cắp xe máy lớn cũng được triệt phá.
Với tình trạng các lò độ xe nở rộ cũng được xem là nguyên nhân gián tiếp.
Tay cho các đối tượng này thực hiện hành vi phạm tội.
Vì vậy, Công an tp Hcm sẽ phối hợp với công an địa phương tuyên truyền vận động các tiệm chuyên độ xe mô tô.
Không nhận độ xe cho các đối tượng, đồng thời tiếp tục xử lý các lò độ xe tình vi phạm.
Riêng các chủ phương tiện tự ý thay đổi kết cấu xe khi lưu thông sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh cho biết đã phê chuẩn các quyết định khởi tố bị can.
Của cơ quan an ninh điều tra công an tp hcm đối với 6 bị can để điều tra về hành vi.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại Điều 360 Bộ Luật Hình sự 2015.
Bị can bị khởi tố gồm Hồ Mỹ Hòa, giám đốc tài chính.
Ủy viên Hội đồng Quản trị Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại Thành phố Hồ Chí Minh Sài Gòn Co-op.
Nguyễn Thành Nhân, nguyên Tổng Giám đốc, thành.
Quản trị Sài Gòn Co op, Trần Trung Liệt, nguyên kế toán trưởng Sài Gòn Co op.
Hàng Thanh Dân, nguyên trưởng ban kiểm soát Sài Gòn Co op từ năm 2015 đến tháng 7 năm 2019.
Hiện là Ủy viên Hội đồng Quản trị Sài Gòn Co op. Phạm Thị Minh Ngọc, Phó Ban Kiểm soát Sài Gòn Co op.
Từ tháng 9 năm 2017 đến nay, trưởng ban kiểm toán nội bộ Sài Gòn Co op từ tháng 8 năm 2016 đến nay.
Nguyễn Thị Thùy Trang, Ủy viên Ban Kiểm soát Sài Gòn Co-op nhiệm kỳ 2014 đến 2019.
Trưởng ban kiểm soát Sài Gòn Co-op từ tháng 7 năm 2019 đến nay.
Đây là kết quả mở rộng điều tra vụ án lạm quyền trong khi thi hành công vụ do Diệp Dũng.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sài Gòn Co op thực hiện xảy ra tại Sài Gòn Co op.
Ngày 18 tháng 7, cơ quan an Hồ Chí Minh đã phối hợp Kiểm sát Nhân dân thành phố.
Tiến hành tống đạt các lệnh, quyết định và tiến hành khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với 6 bị can trên.
Đây là vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Cực theo dõi chỉ đạo.
Trước đó, Thanh tra Thành phố Hồ Chí Minh ban hành kết luận về việc chấp hành các quy định pháp luật.
Tại Sài Gòn Co op.
Kết luận có dấu hiệu huy động vốn trái pháp luật và thâu tóm, chiếm đoạt tài sản tại Sài Gòn Co-op.